Thưa quý vị, trong khi đó tại tỉnh Hà Tĩnh vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 10.
Trời mưa nhỏ, gió nhẹ. Và từ ngày hôm qua thì người dân các khu vực trọng yếu.
Có nguy cơ bị ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão như là huyện Lộc Hà, Nghi Xuân, thị xã Kỳ Anh.
Thì người dân cũng đã khẩn trương gia cố, chằng néo nhà cửa, đưa tàu thuyền lên các vị trí an toàn.
Cũng do mưa lớn kéo dài tại km 78 500 trên tuyến quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1.
Đã xảy ra sạt lở nghiêm trọng. Hơn 1.000 mét khối đất đá từ mái ta luy dương.
Ở vách núi đổ xuống, chắn ngang tuyến quốc lộ này khiến cho giao thông bị ngưng trệ.
Và để biết thêm thông tin chi tiết về vụ sạt lở này cũng như là những tác động của cơn bão số 8.
Đến các khu vực của tỉnh Hà Tĩnh thì chúng tôi đã kết nối điện thoại được với phóng viên Sĩ Quý ngay bây giờ.
Xin chào anh Sĩ Quý ạ.
Thưa anh là được biết là vừa xảy ra vụ sạt lở đất xuống quốc lộ 8A khiến cho giao thông qua khu vực này bị ách tắc.